Bộ Tư lệnh Phòng thủ nội địa Israel đêm ngày 25 tháng 10 đưa ra cảnh báo bất thường tới cư dân đang sống tại các thị trấn gần biên giới với dải Gaza.
Yêu cầu họ tìm nơi trú ẩn ngay lập tức để chuẩn bị cho một cuộc tấn công trên diện rộng.
Người dân được yêu cầu mang theo thiết bị liên lạc, chuẩn bị thực phẩm, nước uống, chăn, nệm, thuốc và các thiết bị cần thiết khác vào nơi trú ẩn an toàn.
Truyền thông Israel cũng dự báo trong đêm nay và rạng sáng mai, hàng loạt tên lửa hạng nặng sẽ được phóng vào miền nam Israel.
Trong bài phát biểu trực tiếp trên sóng truyền hình, cũng trong đêm 25 tháng 10, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đưa ra cam kết mạnh mẽ.
Sẽ làm mọi cách để giải thoát số con tin đang bị Hamas giam giữ ở dải Gaza.
Nhà lãnh đạo Israel khẳng định sắp mở cuộc tấn công bộ binh vào dải Gaza để tiêu diệt, bất chấp có tin nước này vừa đồng ý với Mỹ về việc tạm hoãn kế hoạch đổ bộ đến cuối tuần.
Đồng thời thông báo quyết định chọn một ngày tổ chức quốc tang tưởng niệm các nạn nhân bị Hamas sát hại hôm 7 tháng 10 vừa qua.
Trong khi đó.
Nguồn tin y tế Palestine cho biết trẻ em là nạn nhân hàng đầu trong xung đột.
Cụ thể, trong số 6.546 người chết do chiến dịch không kích gây ra đã được thống kê, có tới 2.704 trẻ em, chiếm tỷ lệ hơn 40%.
Trẻ em cũng là đối tượng chiếm tỷ lệ cao nhất, khoảng 1 phần 3 trong số gần 18.000 người bị thương đã được ghi nhận.
Hiện các quốc gia và tổ chức quốc tế đang kêu gọi Israel và các nhóm vũ trang của Palestine lập tức ngừng bắn để cứu trợ nhân đạo cho dải Gaza.